Vào lúc trưa nay, lửa đã bất ngờ bùng phát tại khu nhà xưởng của công ty chuyên sản xuất băng keo.
Trong khu công nghiệp Việt Hương, thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Ngọn lửa đã lan rất nhanh với cột khói bốc cao hàng chục mét.
Các công nhân cho biết khi đang làm việc thì có một tiếng nổ lớn từ khu sản xuất băng keo.
Rồi ngọn lửa bùng lên. Ngay sau khi nhận được tin báo, hàng trăm cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Tỉnh Bình Dương cùng nhiều xe cứu hỏa đã đến hiện trường dập cháy.
Nhiều công nhân cũng đã tham gia di rời hàng hóa tài sản từ nhà xưởng ra ngoài.
Đến hơn 17 giờ, đám cháy cơ bản đã được khống chế, không cháy lan sang các khu vực lân cận.
Công ty xảy ra hỏa hoạn có 100% vốn đầu tư từ Đài Loan với diện tích 2.000 m hai.
Chuyên sản xuất các loại băng keo.